Ngày 12 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã gửi văn bản đề nghị Bộ Giao thông Vận tải miễn giảm giá sử dụng đường bộ.
Tại trạm thu phí BOT quốc lộ 1, tuyến tránh thành phố Biên Hòa, ở ấp Bào Cá, xã Trung Hòa, huyện Trảng Bom.
Cho hơn 600 phương tiện của người dân sống gần trạm thu phí.
Chủ đầu tư trạm thu phí cũng cho biết sẽ giảm 20% cho tất cả các xe qua trạm từ ngày 16 tháng 10.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị Bộ Giao thông Vận tải, Tổng cục Đường bộ Việt Nam xem xét, chấp thuận.
Miễn giảm giá vé dịch vụ đường bộ tại trạm thu phí BOT quốc lộ 1 tuyến tránh thành phố Biên Hòa.
Đối với 624 phương tiện ô tô của người dân gần khu vực trạm thu phí của bốn xã Trung Hòa, Tây Hòa, Đông Hòa và Hưng Thịnh của huyện Trảng Bom.
Cùng ngày, công ty cổ phần đầu tư Đồng Thuận, đơn vị chủ đầu tư xây dựng quốc lộ 1, tuyến tránh thành phố Biên Hòa.
Cho biết, sau khi được chấp thuận của Bộ Giao thông Vận tải về việc điều chỉnh giá dịch vụ sử dụng đường bộ.
Tại trạm thu phí BOT quốc lộ 1, tuyến tránh thành phố Biên Hòa từ 0 giờ ngày 16 tháng 10.
Doanh nghiệp sẽ áp dụng mức thu giá dịch vụ sử dụng đường bộ mới tại trạm.
Cụ thể, mức thấp nhất đối với xe dưới 12 chỗ ngồi, xe tải có tải trọng dưới 2 tấn.
Và các loại xe buýt vận tải hành khách công cộng là 25.000 đồng thay vì 35.000 đồng như trước đây.
Mức cao nhất đối với xe tải có tải trọng từ 18 tấn trở lên và xe chở hàng bằng container 40 feet.
Là 140.000 đồng thay vì 180.000 đồng như trước đây.
Trước đó, trong hơn một tháng qua, lái xe đã có nhiều lần phản ứng bằng cách dùng tiền lẻ để mua vé qua trạm.
Vì cho rằng mức thu phí cao và vị trí đặt trạm không hợp lý.